Thưa quý vị, trận động đất có độ lớn 6,8 độ Richter xảy ra vào đêm ngày 8 tháng 9 tại Maroc đến nay đã khiến hơn 2.000 người thiệt mạng và ít nhất 2.000 người khác bị thương.
Chính quyền vẫn đang huy động mọi nguồn lực để đẩy mạnh hoạt động cứu hộ và sơ tán những người bị ảnh hưởng.
Những nạn nhân thiệt mạng được ghi nhận phần lớn ở khu vực tỉnh Al Haouz, tâm chấn của trận động đất, và tỉnh Taroudant.
Đây là trận động đất kinh hoàng nhất ở Maroc trong nhiều thập kỷ.
Chính quyền của nước này đã tuyên bố 3 ngày quốc tang, trong khi các đội cứu hộ tiếp tục tìm kiếm những người sống sót trong các đống đổ nát.
Ngay sau thảm họa thiên nhiên này, các nhà lãnh đạo thế giới và tổ chức quốc tế đã gửi lời chia buồn và bày tỏ tình đoàn kết với Maroc.
Đồng thời cam kết sẵn sàng hỗ trợ chính phủ và người dân Maroc đẩy mạnh hoạt động cứu trợ người dân.